Ngày 16 tháng 11 tại Hà Nội, lễ trao giải báo chí toàn quốc vì sự nghiệp giáo dục Việt Nam năm 2019 đã được diễn ra.
Sau quá trình tổ chức với hơn 1.000 tác phẩm dự thi, giải đã chọn ra được 44 tác phẩm xuất sắc nhất để vinh danh.
Giải báo chí toàn quốc vì sự nghiệp giáo dục Việt Nam năm 2019 do Bộ Giáo dục và Đào tạo chủ trì, phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông, Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức.
Bước sang năm thứ hai, giải nhận được sự hưởng ứng tham dự với gần 1.000 tác phẩm dự thi từ 4 thể loại báo chí gồm báo in, báo điện tử, phát thanh và truyền hình.
Sau quá trình chấm thi, ban giám khảo đã chọn ra 44 tác phẩm tiêu biểu xuất sắc nhất của các thể loại để trao giải.
Nhóm tác giả báo Nhân dân đoạt giải nhất với tác phẩm Tự chủ đại học, xu thế cần nhân rộng và nhóm tác giả truyền hình Nhân dân đoạt giải ba với tác phẩm Nâng bước em đến trường ở vùng biên Lũng Cú.
Các tác phẩm năm nay được đánh giá là có chất lượng cao, đóng góp những giải pháp tích cực nhằm giải quyết những vấn đề còn tồn tại của ngành.